Tác nhân gây mưa dông nhiều nơi cho khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong chiều và tối nay. Thời gian mưa vẫn xuất hiện sau 13 giờ chiều, nền nhiệt ngày hôm nay ở Tây Nguyên dao động từ 29 đến 31 độ, còn ở Nam Bộ phổ biến trong khoảng từ 31 đến 33 độ. Trên biển, dưới tác động của gió Tây Nam nên khu vực từ Bình Thuận cho tới Cà Mau.
Từ Cà Mau cho tới Kiên Giang và Vịnh Thái Lan vẫn có mưa rào và dông rải rác về chiều và tối.
Kèm theo đó là nguy cơ về hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.